Còn tại Đắk Lắk, đến trưa ngày hôm nay đã có kết quả xét nghiệm bằng kỹ thuật real time PCR.
Xác định 7 trường hợp ở phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột đều dương tính với SARS-CoV-2.
Và chưa xác định được nguồn lây.
Trước đó ngày 16 tháng 8, một người đàn ông 53 tuổi trú tại phường Thành Nhất.
Đến bệnh viện đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột để khám bệnh vì thấy mệt mỏi trong người.
Tại đây, bệnh viện đã xét nghiệm test nhanh thì phát hiện ông này dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, ngành y tế đã lập tức phối hợp với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Tiến hành phong tỏa các khu vực có liên quan, đồng thời lấy mẫu test nhanh những người thân của người này.
Thì phát hiện thêm 6 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Qua điều tra dịch tễ cho thấy từ ngày 1 tháng 8 cho đến nay, 7 trường hợp trên đã đi rất nhiều nơi.
Tiếp xúc với rất nhiều người.
Hiện tất cả những địa điểm liên quan đều đã được ngành chức năng phong tỏa tạm thời.
Phun khử khuẩn và đưa những người tiếp xúc gần đến khu vực cách ly tập trung.
Đồng thời lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục truy vết.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 liên quan đến chùm ca nhiễm này.
Ngay sau khi ghi nhận chùm ca bệnh ở huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh đã ban hành văn bản.
Nâng cao cảnh báo chống dịch lên mức cao nhất, sẵn sàng ứng phó khi có ca xâm nhập.
Vào khu cơ sở y tế và khu công nghiệp.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn nguồn lây lan dịch bệnh.
Hạn chế tối đa số người nhiễm SARS-CoV-2, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh yêu cầu đơn vị.
Có liên quan trên địa bàn tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ đạo, đồng thời nâng mức cảnh báo.
Chống dịch cao nhất, sẵn sàng ứng phó khi có ca xâm nhập vào các cơ sở y tế, khu công nghiệp.
Đối với các doanh nghiệp trong các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch của trung ương và của tỉnh.
Trong đó, tiếp tục duy trì xét nghiệm test nhanh hoặc pcr.
Hàng tuần, tối thiểu 20% số lao động đi làm, khuyến khích xét nghiệm tỷ lệ nhiều hơn 20%.
Các doanh nghiệp đã được tập huấn có thể tự xét nghiệm test nhanh.
Gửi kết quả về Sở Y tế, CDC như đã hướng dẫn.
Thưa quý vị và các bạn, luồng xanh được ra đời trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp.
Tạo thuận lợi cho mạch hàng hóa lưu thông thông suốt.
Thực tế cho thấy rằng vẫn còn không ít tài xế lợi dụng luồng xanh để vận chuyển hàng lậu.
Chở người từ vùng dịch đến địa phương khác và né tránh sự kiểm tra quy định về an toàn giao thông.
Trước thực trạng đó, tại các tuyến cửa ngõ ra vào thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm soát.
Chốt chặn từng phương tiện hàng hóa lưu thông qua địa bàn.
Tại phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, sau khi thành phố Đà Nẵng tạm dừng tất cả mọi hoạt động.
Việc lấy mẫu xét nghiệm Covid-19 đã nhanh chóng được tiến hành.
100% người dân đang cư trú trong khu vực phong tỏa và đại diện các hộ gia đình.
Đã được lực lượng y tế đến từng tổ dân phố để lấy mẫu.
Phường triển khai xét nghiệm cho đại diện 2.500 hộ, thì phường chia làm 7 điểm.
Mỗi điểm là phường bố trí lực lượng y tế, dân quân, thanh niên tình nguyện và cán bộ công chức của phường.
Đứng ra hướng dẫn bà con để xe, rồi hướng dẫn bà con dẫn cách và sắp xếp.
Bàn ghế theo hàng lối để bà con xét nghiệm mà đảm bảo công tác.
Vừa đảm bảo công tác xét nghiệm và vừa đảm bảo giãn cách.
Về cách bố trí thì phường bố trí hai hàng, một hàng là đi vô và một đi vô xong rồi một lối đi ra.
Xe thì tập trung để ở sân trường. Bà con hiện nay thì cũng đạt hơn 90%.
Còn một số bà con đang cái giấy mời giờ cuối.
Đang đi lên. Hiện nay thì về cơ bản thì bà con chấp hành rất là tốt.
Xét nghiệm nhà nước mà cho xét nghiệm như đây thì người dân người ta cũng an tâm.
Với sự an toàn cao cho cộng đồng hơn mà mỗi người dân người ta đều có một ý thức.
Thì toàn xã hội mình cũng giãn cách mà cũng nhanh phòng chống dịch bệnh hơn, tốt hơn.
Trong 7 ngày, thành phố tạm dừng mọi hoạt động.
Ngành y tế sẽ huy động lực lượng tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người lao động.
Tại các khu công nghiệp theo kế hoạch ba tại chỗ.
Khoảng gần 40.000 người trong khu vực phong tỏa.
Và hơn 200.000 người đại diện cho các gia đình ở những khu vực còn lại trên địa bàn toàn thành phố.
Việc xét nghiệm sẽ chia làm hai đợt từ 16 đến 18 tháng 8.
Và từ 19 đến 21 tháng 8, cách 3 ngày xét nghiệm một lần.
Ngày chúng ta thực hiện nghiêm giãn cách, cho nên việc lấy mẫu cũng phải đảm bảo giãn cách thực sự.
Bằng một cái phương án là chúng tôi lấy mẫu theo từng tổ dân phố.
Tức là cuốn chiếu theo từng tổ dân phố, lực lượng y tế sẽ đến từng tổ dân phố.
Cuốn chiếu hết tổ này đến tổ nọ, đến tổ khác.

Như vậy thì sẽ đảm bảo không có tập trung quá đông người để mà thực hiện.
Từ kết quả xét nghiệm trên, thành phố Đà Nẵng sẽ bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Và có kế hoạch điều chỉnh những biện pháp phòng chống dịch phù hợp theo tình hình mới.
Trưa ngày 15 tháng 8, trong quá trình kiểm soát người ra vào tỉnh Thái Nguyên.
Tại chốt phòng chống dịch covid mười chín.
Ở xóm Suối Khách, xã Hợp Tiến, huyện Đồng Hỷ.
Tổ công tác liên ngành đã phát hiện trường hợp sử dụng giấy xét nghiệm COVID-19 giả.
Tổ công tác liên ngành phát hiện Nguyễn Đình Trang sinh năm 1983.
Trú tại huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang, sử dụng giấy xét nghiệm covid mười chín giả.
Qua đấu tranh, Nguyễn Đình Trang khai nhận thuê Vũ Văn Hà.
trú tại xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Làm giả giấy xét nghiệm covid mười chín để lưu thông qua các chốt kiểm dịch.
Công an huyện Đồng Hỷ đã triệu tập Vũ Văn Hà để đấu tranh làm rõ.
Tại cơ quan công an, Vũ Văn Hà còn khai nhận hành vi của mình.
Và thu về 50.000 đồng một giấy xét nghiệm.
Đồng thời giao nộp các đồ vật tài liệu có liên quan.
Bao gồm một máy ảnh, một máy tính, một máy in màu, hai thẻ nhớ.
Hiện công an huyện Đồng Hỷ đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây, Công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện bắt giữ.
Nhiều trường hợp là người dân tộc thiểu số ở các tỉnh Trung Du, miền núi phía Bắc.
Đến tỉnh Vĩnh Phúc lao động tự do, phạm tội liên quan đến ma túy.
Vì hoàn cảnh khó khăn, họ phải tha hương để kiếm tiền nuôi sống gia đình.
Nhưng cuối cùng họ lại bị rơi vào vòng xoáy.
Các bi kịch có liên quan đến ma túy.
Lò Văn Kim, 27 tuổi, dân tộc Thái, quê ở huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Vừa bị công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt quả tang.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kim cho biết sử dụng ma túy từ năm 2010.
Đầu năm 2021, Kim đến tỉnh Vĩnh Phúc làm công nhân xây dựng.
Tuy nhiên, hầu hết số tiền lương nhận được mỗi ngày, Kim đều dùng để mua ma túy.
Tiền đi làm hàng ngày được 280 thì tôi chơi mất 200 rồi còn 8.000, nhưng mà có ngày thì tôi chơi hết cả 8.000 kia. Cũng.
Chẳng có gì tích cóp được cả. Trường hợp như Lò Văn Kim không phải là cá biệt.
Những năm gần đây, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện nhiều trường hợp phạm tội về ma túy.
Là lao động tự do, người dân tộc thiểu số ở các tỉnh Trung Du, miền núi phía Bắc.
đến làm việc trên địa bàn tỉnh. Thời gian.
ở thời gian
Vừa qua trên địa bàn thành phố Hưng Yên, các công trường xây dựng đang phát triển và xây dựng rất nhiều.
Các công trường này thường thuê số lao động là người vùng dân tộc thiểu số, vùng cao đến đây để lao động, làm ăn.
Vì số này, trong cái số đến làm ăn ở đây thì có một số đối tượng là nghiện ma túy.
Các đối tượng này thường sau khi làm công xong thì lấy tiền đi mua ma túy.
Một số thì không có tiền sử dụng mua ma túy thì có thể mua để bán lại cho các đối tượng nghiện khác để kiếm lợi nhuận.
Tình hình này là gây ảnh hưởng rất lớn đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã tăng cường công tác kiểm tra xử lý.
Thực ra phối hợp với các công trường này là trực tiếp xuống để xét nghiệm ma túy đối với đối tượng và có biện pháp quản lý.
Đồng thời cũng tăng cường công tác đấu tranh xử lý.
Cũng như Lò Văn Kim, đặc điểm chung của các trường hợp trên đều là nghiện ma túy từ trước khi đến tỉnh Vĩnh Phúc làm việc.
Vì hoàn cảnh khó khăn, họ đã phải lặn lội đến những nơi cách quê hương hàng trăm cây số để tìm kiếm việc làm.
Nhưng thật trớ trêu, hầu hết số tiền kiếm được đều bị tiêu tan bởi cơn nghiện.
Khi không có việc làm, họ phải liều mua bán trái phép ma túy rồi trở thành tội phạm.
Tôi cũng biết là cái ma túy này nó có hại cho bản thân và xã hội, nhưng mà tôi lý do là tôi nghiện rồi không bỏ được.

Thống kê của cơ quan chức năng cho biết.
Tỷ lệ người nghiện ma túy là người dân tộc thiểu số ở các tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc hiện cao nhất cả nước, chiếm 66.
Thực trạng người dân tộc thiểu số đến địa bàn tỉnh lao động tự do, phạm tội ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Song đây cũng là cảnh báo cho chính quyền các địa phương cần có những nỗ lực mạnh tay hơn nữa để ngăn chặn tệ nạn ma túy trong cộng đồng.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, từ 18.
Giờ ngày 16 tháng 8 đến 6 giờ sáng ngày 17 tháng 8, Hà Nội ghi nhận thêm 17 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 3 trường hợp tại cộng đồng và 14 trường hợp tại khu cách ly.
Các ca bệnh mắc mới thuộc chùm ho sốt thứ phát và ở 6 quận huyện, đó là Thường Tín 11 ca, Thanh Trì 2, Đống Đa 1, Hai Bà Trưng 1, Nam Từ Liêm 1, Hà Đông 1.
Trước tình hình diễn biến của dịch bệnh COVID-19, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Vừa ký ban hành công điện 1081 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19.
Công điện yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 CTTG.
Căn cứ tình hình dịch bệnh trên địa bàn, chủ động quyết định việc tiếp tục giãn cách theo chỉ thị số 16 trên địa bàn toàn tỉnh, thành phố.
Tiếp tục tranh thủ thời gian, tập trung cao độ chỉ đạo quyết liệt, khẩn trương, nhất là việc xét nghiệm.
Bóc tách hết f.
Riêng đối với một số khu vực ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An thực hiện theo chỉ đạo của tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Nhất thiết không để người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc, không có chỗ ở, không được hỗ trợ về y tế.
Có chính sách hỗ trợ thiết thực bằng tiền, lương thực, thực phẩm để người dân yên tâm ở tại chỗ, tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Không để người dân tự ý rời tỉnh, thành phố nơi đang thực hiện giãn cách về quê.
Trường hợp cá biệt có người tự ý về quê.
Đã qua địa bàn tỉnh khác thì các tỉnh phải thống nhất việc tiếp nhận, quản lý đảm bảo an toàn.
Nếu chưa đưa đón về quê được thì giao Bộ Quốc phòng chỉ đạo tiếp nhận, đưa vào các cơ sở cách ly do quân đội quản lý.
Thống nhất với các địa phương liên quan tổ chức đưa đón người dân cần thiết phải về quê thật an toàn, chú đáo.
Đặc biệt, lưu ý ưu tiên đưa đón phụ nữ mang thai gần kỳ sinh nở, phụ nữ nuôi con nhỏ.
Hướng dẫn, hỗ trợ các doanh nghiệp tổ chức sản xuất đảm bảo an toàn.
Tổ công tác đặc biệt của chính phủ phối hợp với các tỉnh thành phố liên quan.
Triển khai các biện pháp đồng bộ để kiểm soát chặt chẽ khu vực các tỉnh Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang, An Giang, Hậu Giang.
Không để dịch bệnh thâm nhập từ nước ngoài và từ các tỉnh ngoài khu vực này.
Tổ chức kiểm soát chặt chẽ các khu vực các tỉnh Bình Phước, Lâm Đồng, Bình Thuận.
Không để dịch bệnh lây lan ra khu vực Tây Nguyên, Nam Trung Bộ.
Tại Nghệ An.
Trước diễn biến dịch COVID-19 đang hết sức phức tạp với hàng loạt ca nhiễm mới liên quan đến ổ dịch chợ đầu mối.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã quyết định thành phố Vinh cách ly xã hội theo chỉ thị số 16.
Bắt đầu từ giờ ngày hôm nay 17 tháng 8.
Ngay trong chiều và đêm ngày hôm qua 16 tháng 8.
Công an Nghệ An đã khẩn trương tổ chức thiết lập thêm các chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Bốn điểm chốt tại các tuyến đường chính và các điểm khác tại những đường nhánh, đường liên xã.
Khu vực ổ dịch đã được Công an Nghệ An bổ sung đầy đủ các điều kiện về cơ sở vật chất và nhân lực phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Tất cả được chuẩn bị sẵn sàng cho các kịch bản dịch bệnh có thể xảy ra.
Tại các điểm chốt nóng như khu vực cầu Bến Thủy 1 và 2, nơi có rất nhiều người và phương tiện qua lại.
Đặc biệt là những đoàn xe của hàng ngàn lao động hồi hương tránh dịch từ các tỉnh phía Nam.
Cán bộ chiến sĩ túc trực 24 trên 24 giờ, tổ chức phân luồng, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phối hợp các lực lượng liên quan hướng dẫn người dân qua chốt đo thân nhiệt, khai báo y tế, test nhanh covid mười chín.
Nhà bạt giã chiến với nhiều vật tư y tế, nhu yếu phẩm cần thiết đã được dựng lên để phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh và hỗ trợ người dân bất cứ lúc nào.
Trước đó, tại cuộc họp đột xuất chiều ngày 16 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Công an tỉnh Nghệ An đã thống nhất khẩn trương triển khai các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch.
Trong đó tập trung nắm bắt thông tin và đấu tranh xử lý nghiêm.
Với những trường hợp đưa ra thông tin sai lệch về tình hình dịch bệnh trên các trang mạng xã hội, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phản bác các luận điệu xuyên tạc của các thế lực thù địch về tình hình dịch bệnh.
Tập trung đấu tranh với các loại tội phạm trộm cắp tài sản, kinh tế, môi trường, nhất là các hành vi đầu cơ, găm hàng, tăng giá lương thực, thực phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh.
Với mục tiêu sớm đưa toàn tỉnh trở lại trạng thái bình thường mới, vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức ra quân 12 tổ công tác thuộc các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19 tại các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Sau gần một tháng thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, người dân trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cơ bản chấp hành tốt các quy định về giãn cách.
Tuy nhiên vẫn còn một bộ phận nhân dân còn chủ quan, chưa chấp hành nghiêm các quy định về giãn cách xã hội.
Một số khu vực phong tỏa tuy được giám sát chặt chẽ bên ngoài, nhưng bên trong vẫn còn tình trạng tụ tập, giao lưu, không giữ khoảng cách đúng quy định, gây ra tình trạng lây nhiễm chéo thành những ổ dịch.
Lãnh đạo Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu cán bộ chiến sĩ tham gia 12 tổ đặc biệt, tăng cường công tác tuyên truyền để người dân chấp hành các quy định chỉ thị 16.
Tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường, khu dân cư để phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Kiểm tra, hỗ trợ lực lượng công an trực tiếp đang làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát, khu cách ly, phong tỏa trong các ngõ hẻm khu dân cư.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, các tổ công tác cũng phải nắm bắt nhu cầu, nguyện vọng chính đáng của người dân trong khi thực hiện giãn cách xã hội để trực tiếp giúp đỡ hoặc tham mưu đề xuất cấp có thẩm quyền giải quyết.
Theo kế hoạch, 12 tổ công tác này hoạt động từ hôm nay đến hết ngày 25 tháng 8.
Thưa quý vị, trong ngày đầu tiên thực hiện quyết định 2788, phần lớn người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã có ý thức tuyệt đối không ra khỏi nhà, đảm bảo mục tiêu nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó.
Công an các đơn vị địa phương của thành phố cũng tăng cường nhiều tổ công tác thường xuyên tuần tra lưu động vào sâu tận các kiệt hẻm để kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm.
Những trường hợp còn xem nhẹ công tác phòng chống dịch bệnh trong khu dân cư và tổ dân phố.
Khi Đà Nẵng hoàn toàn ngừng các hoạt động và bước vào thời gian phong tỏa cứng, hơn 200 tổ tuần tra của công an thành phố đã tỏa ra khắp các địa bàn.
Luân phiên tuần tra kiểm soát mọi khung thời gian trong ngày để ngăn ngừa việc người dân ra khỏi nhà vi phạm quy định phòng dịch.
Tuy nhiên, với những trường hợp ra đường vì lý do cấp thiết vẫn được các tổ tuần tra nhắc nhở cặn kẽ, thực hiện nghiêm nguyên tắc một hành trình, hai điểm đến. Thì tất nhiên là mình cũng biết là cái người dân Đà Nẵng là khi nào cần thiết mới được ra đường. Nhưng mà thành ra là cái đây là cái nhu cầu cần thiết của gia đình, thành ra là mình chỉ xác nhận là từ nhà mình tới.
Còn tại các địa phương, những tổ tuần tra của công an cơ sở thường xuyên phối hợp với lực lượng có liên quan.
Vào tận các kiệt hẻm kiểm tra nhắc nhở người dân ở yên trong nhà, đồng thời kiên quyết lập biên bản đối với những trường hợp cố tình vi phạm.
Và tuyên truyền để người dân hiểu, chấp hành đúng theo quy định phòng chống dịch của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Trong quá trình của tuần tra cho tới thời điểm bây giờ thì coi như cơ bản trên nền an ninh trật tự trên địa bàn phường và cái tỷ lệ người dân ra đường thì đã giảm hẳn.
Hiện nay tất cả người dân hầu như không còn ai bước chân ra đường, đa số người ta ở nhà hết.
Tất cả cán bộ chiến sĩ đồng lòng ra quân và thực hiện, mong muốn là thực hiện để cho có hiệu quả nhất và trong cái quyết định này.
Xác định rõ nhiệm vụ và vai trò nòng cốt của lực lượng công an trong 7 ngày vàng nhằm bóc tách toàn bộ F ra khỏi khu dân cư.
Công an các địa phương của thành phố Đà Nẵng đã chủ động lên các phương án tuần tra kiểm soát, đảm bảo luân phiên các tổ tuần tra luôn có mặt dưới khu dân cư, tổ dân phố 24 trên 24 giờ.
Việc triển khai các biện pháp cao hơn, mạnh hơn của quyết định 2788 đang là hướng đi đúng đắn để mỗi người dân trở thành một lá chắn sống bảo vệ thành phố vượt qua đại dịch.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Mang Thít và Công an xã Bình Phước mời làm việc đối với chủ tài khoản Facebook có tên là Nhật Cơm Gà do đã đăng tải thông tin bịa đặt sai sự thật về lây lan dịch bệnh COVID-19.
Trước đó, qua công tác kiểm soát trên không gian mạng, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện tài khoản Facebook Nhật Cơm Gà đăng tải thông tin bịa đặt sai sự thật về lây lan dịch bệnh COVID-19 nên đã phối hợp với Công an huyện Mang Thít và Công an xã Bình Phước tiến hành điều tra và xác minh.
Tại cơ quan công an, chủ tài khoản này đã thừa nhận toàn bộ sự việc.
Ngày 13 tháng 8 năm 2021, do nghe thông tin từ hàng xóm bàn tán về việc trường hợp F tại ấp kế bên, nên người này đã dùng tài khoản Facebook Nhật Cơm Gà.
Đăng tải bài viết có nội dung bịa đặt về yếu tố dịch tễ của F0 trên và bình luận bịa đặt trong bài viết quá trình lây lan dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng gây ra hoang mang trong nhân dân và ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19 tại địa phương.
Trong thời gian các địa phương thực hiện giãn cách xã hội thì tội phạm ma túy vẫn tìm cách gia tăng hoạt động.
Vào khoảng 20 h 30 phút ngày 16 tháng 8, tại khu vực khóm 4, phường 7, các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Cà Mau đã.
Bắt quả tang Phan Hà An Khánh, trú tại thành phố Cà Mau, đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 5 viên ma túy tổng hợp, tiến hành khám xét nơi ở của Phan Hà An Khánh, thu giữ 94 viên nén, 18 bịch ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng, 3 cân tiểu ly và nhiều bịch ni lông nhỏ thường được dùng để chứa ma túy tổng hợp.
Qua test nhanh, đối tượng có sử dụng chất ma túy.
Phan Hà An Khánh từng có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, Khánh từng bị tổ đảm bảo an ninh trật tự kiểm tra và phát hiện hai lần đều dương tính với chất ma túy.
Hiện đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra xử lý.